Của cơ quan đăng kiểm, bởi tình trạng quá tải đã xảy ra nhiều ngày nay tại nhiều địa phương. Và các chuyên gia đề xuất Cục Đăng kiểm nên sớm áp dụng công nghệ, triển khai hệ thống đăng ký trực tuyến dịch vụ đăng kiểm để giảm thiểu trong việc đi lại, chờ đợi của người dân.
Và trao đổi về vấn đề này, khách mời trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay là tiến sĩ Khương Kim Tạo, chuyên gia giao thông. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Số liệu từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho thấy hiện cả nước có 280 đơn vị đăng kiểm xe cơ giới.
Tuy nhiên, nhiều trung tâm đăng kiểm đang phải tạm ngừng hoạt động.
Nguyên nhân là do bị đình chỉ, không đủ lực lượng đăng kiểm viên, có lệnh khám xét của cơ quan chức năng hay hết hợp đồng thuê đất.
Tính riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện có 8 trên 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Công suất đăng kiểm hàng ngày là 1.300 xe, tương đương 1/3 công suất tối đa như trước đây.
Để được đăng kiểm, người dân phải xếp hàng, chờ đợi nhiều giờ, thậm chí là nhiều ngày.
Điều này gây khó khăn, tốn kém không nhỏ cho người dân, doanh nghiệp. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Vâng thưa ông, sau một số trung tâm đăng kiểm phải tạm dừng hoạt động để phục vụ quá trình điều tra, dẫn tới tình trạng ùn ứ giao thông khu vực, quá tải trong hoạt động kiểm định tại một số nơi. Vậy theo ông, đâu sẽ là giải